Trước tình hình này, tỉnh đã và đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp phòng chống nhằm ngăn ngừa sự lây lan của virus nguy hiểm này.
Ngay sau khi ghi nhận ca bệnh đầu tiên nhiễm virus Zika trên địa bàn, ngành y tế địa phương đã tổ chức khoanh vùng khu vực người bệnh sinh sống, tổ chức phun xịt và bắt muỗi.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh trên cả nước, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã và đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp phòng chống nhằm ngăn ngừa sự lây lan của virus nguy hiểm này.
Cùng một số sở ngành liên quan nhằm giám sát chặt chẽ sức khỏe của du khách tại các điểm du lịch có đông du khách như các bãi tắm tại thành phố Vũng Tàu, khu vực Long Hải, Hồ Tràm, Hồ Cốc, các chuyến bay đến và rời Côn Đảo cũng như các cảng biển.